Quý vị thân mến, hôm nay thứ Bảy ngày 20 tháng 11 cũng là ngày hiến chương các nhà giáo Việt Nam.
Và cho phép chúng tôi, những người thực hiện chương trình, được gửi những lời chúc chân thành và nồng nhiệt nhất.
Tới các thầy các cô. Chúc các thầy cô thật nhiều sức khỏe và luôn luôn vững tay trèo trong sự nghiệp trồng người của mình.
Vâng, ngày hôm nay 20 tháng 11 cũng có một ý nghĩa rất đặc biệt nữa.
Đó là ngày mà Liên Hợp Quốc đã lựa chọn là ngày trẻ em thế giới.
Một ngày lễ vì trẻ em, vì thế hệ tương lai của chúng ta.
Đồng thời cũng là dịp nhắc nhở chúng ta hãy tăng cường hành động phát triển phúc lợi và thúc đẩy tạo an sinh cho mọi trẻ em.
Một ngày có rất nhiều ý nghĩa và vào ngày của trẻ em, nếu như mà chúng ta có cơ hội được đưa các em được ra ngoài vui chơi thì còn gì bằng, đúng không ạ?
Thế nhưng có lẽ là món quà này chúng ta nên dành đến ngày hôm sau.
Bởi vì hôm nay theo như dự báo thì sương mù vẫn sẽ xuất hiện dày đặc ở thủ đô Hà Nội.
Gia tăng tình trạng ô nhiễm không khí và quý vị nên hạn chế ra ngoài để tránh hít phải quá nhiều bụi bẩn.
Đặc biệt là trẻ em thì nên ở trong nhà và đóng kín cửa.
Tình trạng này sẽ diễn ra trong cả 2 ngày cuối tuần.
Phải đến đầu tuần sau khi mà đợt không khí lạnh mạnh tràn về.
Thời tiết mới có sự thay đổi rõ rệt cả về chất lượng không khí và nền nhiệt độ.